Rất là gợi ý là cái đồ hộp đã bị hỏng và cái nguy cơ là nhiễm khuẩn, đặc biệt là nhiễm khuẩn botulinum là có.
Thì việc nhiễm khuẩn botilinum thì nó sẽ gây ra những triệu chứng gì?
Nó sẽ gây ra cái triệu chứng quan trọng nhất đó là tê liệt của hệ thống thần kinh vận động.
Và do vậy mà làm cho người bệnh không thể đi lại được, không thở được, cũng như là ảnh hưởng đến những cái hệ thống tuần hoàn.
Tuy nhiên những cái độc tố botulinum có được sử dụng trong điều trị không?
Thậm chí người ta cũng sử dụng trong điều trị với cái tác dụng làm tê liệt cái hệ thống thần kinh vận động.
Ví dụ như bệnh nhân bị achalasia, tức là một cái co thắt ở tâm vị, làm tâm vị nó cứ bóp chặt lại.
Thì thức ăn qua thực quản nó không xuống được dưới dạ dày.
Thì chúng tôi tiêm độc tố botulinum vào ngay đúng cái cơ thắt tâm vị.
Thì nó sẽ làm tê liệt cái tình trạng co thắt đấy và làm tâm vị giãn ra.
Người bệnh có thể nuốt trở.
Cho nên nó cũng lại được ứng dụng phần nào ở trong cái điều trị.
Tuy nhiên là đối với người bệnh khi điều trị thì sẽ phải kiểm soát về cái lượng độc tố.
Mà mình cần thiết phải tiêm và tất nhiên là phải làm sạch nó.
Nhưng mà khi mà ăn một cái đồ hộp mà có nhiễm cái vi khuẩn.
Thì rõ ràng là hoàn toàn không kiểm soát được là lượng vi khuẩn nhiễm là bao nhiêu.
Lượng độc tố của nó bài tiết ra là như thế nào.
Cho nên những người bệnh trở nên hết sức là nặng nề, gây ra suy tuần hoàn, suy hô hấp.
Và liệt các cái cơ, hầu hết tất cả các cái cơ trơn, thậm chí cả cơ vận động nữa.
Cho nên là đối với những cái đồ ăn nói chung, đó là đồ hộp.
Thậm chí là những cái đồ mà mình tự nấu ăn tại nhà mà để quá lâu.
Thì cũng phải kiểm tra thật là kỹ.
Như là nếu như những cái cảm quan đã thấy có những cái vấn đề như màu sắc.
Thay đổi mùi vị không còn được ngon nữa thì tất nhiên những đồ ăn đó thì nên bỏ đi.
Thì nó sẽ hạn chế những cái nhiễm khuẩn.
Botulinum nó cũng chỉ là một cái loại vi khuẩn thôi.
Ngoài ra thì còn có những loại vi khuẩn khác nữa, nó cũng có thể gây ra những cái nhiễm khuẩn đường tiêu hóa.
Như nhiễm khuẩn E. coli, nhiễm khuẩn Shigella, Salmonella, rồi thậm chí là thương hạ tả.
Nó có thể gây ra những cái vụ dịch tương đối là nặng nề.
Thì đối với người mà đã mắc bệnh lý dạ dày rồi, khi nhiễm những cái vi khuẩn đấy.
Thì nó sẽ làm cho cái triệu chứng nó thường diễn biến sẽ nặng hơn rất là nhiều.
Những cái triệu chứng đau bụng, đầy bụng, chướng bụng, thậm chí bụng chướng phình căng lên rất là nhiều.
Do tình trạng liệt của ruột.
Cho nên đôi khi người bệnh sẽ bị chẩn đoán nhầm, đó là tình trạng của tắc ruột.
Nhưng thực tế đó là tình trạng của liệt ruột thôi chứ không phải là tắc ruột.
Tắc ruột thì chỉ định đi mổ.
Nhưng liệt ruột sẽ là điều trị về nội khoa.
Cho nên là đối với những cái trường hợp mà chế độ ăn uống mà không thật sự vệ sinh.
Đặc biệt sử dụng những cái đồ hộp, những cái thức ăn đã để lâu, không còn hợp vệ sinh nữa.
Thì cái nguy cơ nhiễm khuẩn đường tiêu hóa và cũng không loại trừ là nhiễm khuẩn botulinum sẽ rất là nặng.
Vâng, vậy thì với những người mà đang mắc bệnh lý viêm loét dạ dày vậy.
Không biết là Phó Giáo sư Vân Hồng sẽ có lời khuyên như thế nào cho họ về cái chế độ ăn uống?
Cần lưu ý như nào?
Chế độ ăn uống của người mà đã bị viêm lết dạ dày rồi.
Và đang ở trong cái giai đoạn tiến triển của bệnh.
Tức là các triệu chứng đau bụng, đầy bụng đang rất là rầm rộ.